Hàng nghìn hộ dân tỉnh Phú Yên đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức vì thiệt hại kinh tế quá lớn sau cơn bão số 12.
Rừng trồng thì tan tác, bán với giá chỉ bằng hơn một nửa so với bình thường.
Trong khi đó thì cây cao su đang cho thu hoạch mủ cũng bị gãy đổ hàng loạt, bán không mấy người mua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Hai huyện miền núi Sơn Hòa và Sông Hinh là vùng trồng cây cao su trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Thế nhưng chỉ một đêm sau bão số 12 đã có ít nhất 2.040 hectare bị gãy đổ, không còn khả năng cho mù.
Phải chặt bỏ, bán gỗ giá mỗi cây chỉ từ 90.000 đồng đến 100.000 đồng.
Trước khi bị thiệt hại trung bình 1 hectare cao su với 500 cây, chi phí kiến thiết trước thu hoạch mủ khoảng 350 triệu đồng.
Giờ đây người dân chỉ còn biết chặt thân bán đổ bán tháo với giá rẻ.
Nhưng thương lái từ các tỉnh phía Nam cũng chỉ mua những cây đường kính từ 20 cm trở lên, còn lại làm củi, mất trắng.
300 triệu đồng.
Trong khi đó hơn 10.400 hectare rừng trồng ở các huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Tuy An, Sông Hinh, Tây Hòa và thành phố Tuy Hòa cũng bị gãy đổ hàng loạt.
Người dân đang đồng loạt tận thu bán với giá từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng một tấn, giảm khoảng 300.000 đồng so với trước bão.
Diện tích keo á là con của chú là 2,5 hecta, nhưng mà nó xa đường.
Cho nên bây giờ là thực tế ra là coi như là buôn lái này chưa sử dụng, nó chưa mua.
Gãy đã không có 50% rồi đó.
Cách đường khoảng cỡ 500 thước.
Đường vận chuyển là khó khăn.
Giờ chỉ mặt đường.
Thì mây nó thu.
Cách xa đường này nó không thu được.
Khối lượng rừng trồng của người dân bị thiệt hại quá lớn.
Rừng của doanh nghiệp cũng bị gãy đổ hàng nghìn hectare.
Trong khi đó Phú Yên chỉ có hai nhà máy chế biến gỗ với công suất hơn 300.000 tấn một năm nên không thể thu mua kịp.
Vì vậy những diện tích rừng nằm xa đường giao thông, bán không ai mua, người dân không biết phải làm sao.
Thì hiện nay bà con đã tận thu một số diện tích cao.
Su để rồi bán, sau đó rồi tái đầu tư lại. Phần lớn bà con đều thống nhất là việc đầu tư lại cho cao su trồng mới diện tích mà chúng ta hiện nay đang khai thác ở tận thôn đó, trồng mới là diện tích đó.
Còn đối với cây keo thì một số diện tích không tận thu được thì bà con vẫn để nguyên. Để khi đến tuổi khai thác thì bà con sẽ khai thác, mặc dù cái năng suất nó không đạt cao nhưng mà bà con vẫn chấp nhận để lại diện tích này để khi đến tuổi về khai thác, cũng như các nhà máy không gây khó khăn bà con nhân dân.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã đề nghị hỗ trợ khoảng 162 tỷ đồng cho người dân sản xuất nông lâm ngư nghiệp chịu ảnh hưởng của bão số 12. Chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Phú Yên.
Cần khẩn trương tham mưu những vấn đề cụ thể để tiếp tục kiến nghị chính phủ, các bộ ngành trung ương về cơ chế xử lý nợ, có chính sách hỗ trợ khôi phục sản xuất vùng bị thiệt hại do thiên tai.